Thiệt hại hàng trăm tỷ đồng. Trước đó vào ngày 19 tháng 10 năm 2022, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên án sơ thẩm phạt 10 bị cáo trong vụ án cùng tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí vì đã chuyển nhượng 32 hecta đất công dự án khu dân cư Phước Kiển từ công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư và xây dựng Tân Thuận cho công ty Quốc Cường Gia Lai với giá là 1.290.000 đồng một mét vuông và chuyển nhượng dự án khu dân cư ven sông Tân Phong với giá chuyển nhượng là 20 triệu đồng một mét vuông.
Gây thiệt hại tổng cộng là 207 tỷ đồng.
Ông Tất Thành Cang, thời điểm xảy ra vụ án là Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, đã có bút phê đồng ý cho công ty Tân Thuận chuyển nhượng dự án 32 hecta đất Phước Kiển mà không báo cáo Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh quyết định.
Bản án sơ thẩm tuyên phạt ông Tất Thành Cang 6 năm tù, cộng dồn với bản án trước đây là 8 năm 6 tháng tù, buộc ông Cang chấp hành hình phạt chung là 14 năm 6 tháng tù.
Ông Cang đã không kháng cáo. 9 trên 10 bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 3 năm đến 13 năm tù, cùng kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Ngoài ra, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã có kháng nghị bản án sơ thẩm về xác định thời điểm thất thoát tài sản của nhà nước trong vụ án, dự kiến kéo dài đến hết ngày 4 tháng 4.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Giồng Riềng, tỉnh Kiên Giang vừa ra lệnh bắt tạm giam đối với Lê Văn Gấm, 37 tuổi.
Chú xã Long Thạnh, huyện Rồng Riềng về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 21 tháng 2, anh Trần Trọng Tính, công an viên xã Long Thạnh điều khiển xe máy một mình từ ấp Đường Xuồng về ấp Bến Nhất, xã Long Thạnh.
Thì gặp Lê Văn Gấm có biểu hiện say rượu và chặn đầu xe anh Tính.
Gấm rút dao để sẵn trong người, bất ngờ đâm ba nhát trúng vào người anh Tính gây thương tích, sau đó bị công an xã bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Gấm khai nhận do nhậu say và nhớ lại những vụ việc đã sai phạm trước đây.
Nhiều lần bị anh Tính mời lên cơ quan công an làm việc nên Gấm đã nảy sinh ý định dùng dao đâm anh Tính để trả thù cá nhân.
Còn tại tỉnh Tiền Giang, thì công an thành phố Mỹ Tho vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam ba đối tượng Nguyễn Phúc Tính, chú huyện Cai Lậy và Phạm Tấn Trung.
Chú tại thành phố Mỹ Tho và Ngô Phát Đạt, chú huyện Châu Thành về hành vi bắt người trái pháp luật.
Tại cơ quan điều tra, Tính khai nhận anh Phạm Anh Tuấn, chú huyện Châu Thành nợ Tính hơn 20 triệu đồng từ năm 2021.
Đến nay không trả. Để đòi nợ, vào ngày 25 tháng 2, Tính cùng với Trung và Đạt khống chế đưa anh Tuấn lên xe mô tô tại một quán ăn.
Trên đường đi, các đối tượng đánh đập, đe dọa và buộc anh Tuấn viết giấy nợ 35 triệu đồng.
Sau đó các đối tượng còn khống chế lấy 10 triệu đồng trong túi của anh Tuấn để trừ nợ rồi mới cho anh Tuấn về nhà.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra, làm rõ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Về hành vi trộm cắp tài sản, hai đối tượng Đinh Thanh Quý và Đỗ Thành Trung cùng trú tại tỉnh Đồng Nai đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Không nghề nghiệp, để có tiền tiêu xài, Quý và Trung đã đến địa bàn huyện Vĩnh Cửu tìm cơ hội trộm cắp.
Khi đến ấp Ông Hường, xã Thiện Tân, phát hiện nhà dân đi vắng, hai đối tượng đã dùng kìm cộng lực phá khóa rồi đột nhập vào nhà trộm cắp nhiều tài sản.
Gồm tiền, vàng và một số tài sản khác trị giá khoảng 135 triệu đồng thì bị người dân phát hiện, phối hợp với lực lượng công an cơ sở bắt giữ.
Qua điều tra mở rộng, các đối tượng còn khai nhận trong khoảng thời gian trước, trong và sau Tết Nguyên đán 2023 đã thực hiện 4 vụ đột nhập nhà dân lấy trộm tài sản trên địa bàn huyện Vĩnh Cửu, thành phố Long Khánh và Biên Hòa.
Sáng ngày hôm nay, qua tuần tra kiểm soát trên địa bàn, đội tuần tra dẫn đoàn phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện một tài xế.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông và nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Cụ thể tại giao lộ Cách mạng tháng 8 Lê Thanh Nghị, tổ công tác phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 92A 27903 do tài xế Lê Khắc Giang, chú tỉnh Quảng Nam điều khiển.
Vi phạm lỗi quay đầu xe tại nơi có biển báo cấm quay đầu xe nên dừng xe kiểm tra hành chính.
Qua kiểm tra phát hiện tài xế Sang có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy nên mời về công an phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ để test thử.
Kết quả Giang dương tính với ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, Giang thừa nhận trước đó đã cùng với bạn bè sử dụng ma túy tại một cơ sở vui chơi giải trí ở trung tâm thành phố.
Hiện đội tuần tra dẫn đoàn phòng cảnh sát giao thông công an thành phố đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với Lê Khắc Sang.
Và bàn giao đối tượng cho công an phường làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, bạo lực học đường, những tác động và tác hại từ mặt trái của Internet cũng như là mạng xã hội.
Hay là sự buông lỏng quản lý?
Sau giờ học cho đến một thực trạng đáng báo động là việc học sinh, sinh viên tụ tập điều khiển xe máy.
Mang theo hung khí gây rối trật tự công cộng, thậm chí là hỗn chiến vì mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Là những chủ đề nóng gây xôn xao dư luận xã hội trong thời gian vừa qua.
Và nguyên nhân của vấn đề này được chỉ ra nhiều.
Tuy nhiên, nguyên nhân chính vẫn được chỉ ra là từ sự giáo dục quản lý của các gia đình chưa thực sự sát sao.
Chưa thực sự định hướng được tâm lý cho các em, dẫn đến việc các em đua đòi rồi vi phạm pháp luật.
Công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội vừa ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và tạm giữ hình sự 6 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Các đối tượng đều còn trong lứa tuổi học sinh nhưng lại rủ rê nhau tụ tập đua đòi.
Khi một thành viên của nhóm có mâu thuẫn cần giải quyết.
Ngay lập tức các đối tượng chuẩn bị xe máy, tuyếp sắt có gắn dao nhọn để đi giải quyết.
Cháu có bạn thì học cùng, có bạn thì chơi từ bé ạ.
Khi cầm tuýp sắt có gắn dao nhọn như thế, cháu nhận thức được là có thể làm mất tính mạng.
Hoặc là ảnh hưởng nặng đến tính mạng của người khác.
Chỉ vì cháu không muốn bạn Việt Anh bị bắt nạt.
Nên là cháu đã cầm những vật dụng sắc nhọn như thế ra đường để bảo vệ Việt Anh ạ.
Việt Anh là chuẩn bị 6 tuýp sắt và 6 lưỡi dao.
Gồm có hai con tông và bốn lưỡi dao phóng lợn.
Sau đó Việt Anh đi hàn tuýp vào dao ạ.
Đây chỉ là một trong hàng trăm các vụ việc vừa qua mà cơ quan công an tại các địa phương xử lý.
Liên quan đến việc vi phạm pháp luật của thanh thiếu niên.
Lấy công tác phòng ngừa là chính.
Vừa qua, Công an quận Hà Đông cũng đã tổ chức tọa đàm với chủ đề.
Phòng chống vi phạm pháp luật của học sinh trên địa bàn.
Đáng chú ý, 34 em học sinh từng vi phạm kỷ luật bị công an xử lý.
Và các bậc phụ huynh của các em cũng có mặt.
Nguyên nhân chính khiến các em vi phạm pháp luật là do sự buông lỏng quản lý.
Từ gia đình, bố mẹ.
Đến khi mọi chuyện xảy ra thì việc hối hận cũng đã quá muộn màng.

Trong gia đình từ cái mạng internet. Các vị phụ huynh nên chặt chẽ.
Đừng giống gia đình nhà tôi.

Chia sẻ cùng tôi và đừng để giống như gia đình nhà tôi. Chúng ta hãy cứ trông cây mà sửa đất, nhìn con chúng ta tự sửa mình. Để một ngày mai đúng là sản phẩm của chúng ta nó sẽ là sản phẩm tốt.
Bên cạnh công tác thực hiện phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc, công tác tuyên truyền thì về mặt nghiệp vụ.
Thì chúng tôi vẫn giao cho các cái cơ quan thuộc công an quận, đội an ninh, đội hình sự, các đội khối điều tra.
Thì báo cáo các đồng chí thì thường xuyên tiếp tục theo dõi, nắm tình hình, phân loại.
Đối với các em đã từng vi phạm cũng như là nhận diện đối với những cái hình đối.
Với những loại hình vi phạm mới.
Để có được cái kế hoạch, để có được cái phương hướng làm sao mà ngăn chặn ngay từ ban đầu.
Những cái vi phạm trong học sinh trong thời gian tới.
Đã đến lúc người lớn không thể thờ ơ trước hiện tượng vi phạm pháp luật đáng lo ngại của các con em.
Đã đến lúc cần những hành động cụ thể.
Điều quan trọng khác là trong mỗi câu chuyện đầy lo ngại ấy.
Cần chỉ ra được đâu là những lỗ hổng từ phía người lớn, nhà trường.
Từ quy định pháp luật và từ các cơ quan quản lý.
Để hạn chế thấp nhất tình trạng vi phạm của lứa tuổi thanh thiếu niên xảy ra.